Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, các địa phương trên cả nước cũng đã chuẩn bị các phương án để ứng phó và kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Ủy ban nhân dân thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh yêu cầu người dân vào tỉnh Quảng Ninh qua chốt cầu Bạch Đằng.
Phải có giấy xác nhận đã tiêm vaccine hoặc có phiếu xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong 7 ngày.
Tại Quảng Ngãi, Ủy ban nhân dân tỉnh đã áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại xã Phổ Châu và Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ từ 12 h ngày 26 tháng 6.
Cấm tất cả các phương tiện vận tải từ địa phương Quảng Ngãi vào các tỉnh phía Nam và ngược lại.
Trong khi đó, Hải Phòng quyết định dừng các hoạt động du lịch tại các khu du lịch, khu sinh thái.
Các hoạt động lễ hội, sinh hoạt tôn giáo có tập trung từ 10 người trở lên.
Tại tất cả các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng, thờ tự, dừng tổ chức các đám cưới, đám hỏi để tập trung chống dịch.
Tại Nghệ An, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Vinh nghiên cứu đề xuất lộ trình ưu tiên tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho các tiểu thương, hộ kinh doanh, người lao động tại các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại.
Xây dựng phương án địa điểm thay thế các chợ để lưu thông, trao đổi hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Trong trường hợp nhiều chợ phải tạm dừng hoạt động.